Tráo đổi người đi cách ly tập trung, đó là hành vi của hai người ở Lâm Đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Đặng Ngọc Dũng ở phường 11 thành phố Đà Lạt đi từ vùng dịch Bắc Ninh về Lâm Đồng.
Nhưng trốn cách ly và Trần Đức Duy cũng ở phường 11 thành phố Đà Lạt là người đi cách ly thay ông Dũng.
Ngày 2 tháng 6, qua việc khai báo y tế tại chốt kiểm soát phòng dịch COVID-19 trên quốc lộ 27C.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương đã ký quyết định đưa ông Dũng và một người đàn ông khác.
Đi cách ly tập trung trong 21 ngày. Anh Duy và hai người khác đi cùng xe nhưng không xuất phát từ vùng dịch.
Phải đi cách ly, phải cách ly theo dõi tại nhà.
Tuy nhiên, vào tối cùng ngày, khi xe của trung tâm y tế huyện Lạc Dương chở 5 người từ chốt kiểm soát.
Về cơ sở cách ly. Trên đường di chuyển thì ông Dũng đã nhờ Duy đi cách ly thay.
Hành vi đã bị ban điều hành khu cách ly tập trung phát hiện và báo cơ quan chức năng.
Ngoài phạt tiền 7,5 triệu đồng, ông Dũng và Duy còn buộc phải thực hiện cách ly y tế.
Cưỡng chế cách ly y tế tập trung trong 21 ngày.